Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị trực tuyến tư lệnh lực lượng quốc phòng các nước ASEAN lần thứ 17 tại 9 điểm cầu.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam dự và chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đại biểu các nước đánh giá cao nỗ lực của Việt Nam trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhưng đã tích cực triển khai hiệu quả các ưu tiên, sáng kiến đặt ra trong năm đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Trong đó đã tổ chức thành công các hội nghị quân sự quốc phòng ASEAN thời gian qua.
Kịp thời đề xuất, triển khai nhiều sáng kiến trong phòng chống kiểm soát dịch bệnh.
Cũng như triển khai các hoạt động hợp tác trong khuôn khổ hợp tác quốc phòng quân sự ASEAN.

Nhằm xây dựng lòng tin, tăng cường đoàn kết quân đội giữa các nước ASEAN, tạo thành sức mạnh tập thể.
Cùng ứng phó với những thách thức chung, đồng thời góp phần duy trì vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong cấu trúc khu vực còn nhiều biến động, vì hòa bình ổn định của khu vực.
Kết thúc hội nghị, Việt Nam đã bàn giao chức chủ tịch hội nghị trực tuyến.
Tư lệnh lực lượng quốc phòng các nước ASEAN cho Brunei.